Trong chiều ngày 28 tháng 9 tại trụ sở chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp ông Chun Jong Soo.
Cố vấn toàn cầu cấp cao tập đoàn CG Hàn Quốc.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh, Chính phủ Việt Nam đang nỗ lực cải thiện môi trường đầu tư.
Tạo mọi điều kiện cho các nhà đầu tư nước ngoài, trong đó có Hàn Quốc, mà một trong số đó là CJ.
Nhà đầu tư chiến lược làm ăn thuận lợi tại Việt Nam.
Thủ tướng bày tỏ vui mừng và đánh giá cao trước việc CJ là thương hiệu lớn của Hàn Quốc.
Và hiện đang mở rộng đầu tư tại Việt Nam, tin tưởng tập đoàn sẽ thành công lớn ở Việt Nam.
Thủ tướng nêu rõ, các lĩnh vực mà CG đang làm ăn tại Việt Nam cũng là những lĩnh vực mà Việt Nam còn yếu.
Cần thu hút đầu tư.
Về phần mình, ông Jung Jang Soo bày tỏ ấn tượng trước phương châm hành động của chính phủ Việt Nam hiện nay.
Về kiến tạo liêm chính, phục vụ doanh nghiệp và người dân.
CG sẽ nỗ lực hết mình để phát triển công nghiệp văn hóa Việt Nam.
CG vừa liên kết với một số công ty của Việt Nam để đầu tư vào lĩnh vực văn hóa, điện ảnh.
Truyền hình, từ đó quảng bá hình ảnh Việt Nam qua hệ thống truyền thông của CG.
Chiều cùng ngày, Thủ tướng đã tiếp Chủ tịch Tập đoàn GS Hàn Quốc, ông Hu Myung Soo.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng hoan nghênh việc tập đoàn đầu tư vào Việt Nam và khẳng định chính phủ Việt Nam.
Cũng như chính quyền địa phương tạo mọi điều kiện thuận lợi cho các nhà đầu tư nước ngoài tại Việt Nam.
Coi thắng lợi của nhà đầu tư như thắng lợi của mình.
Thủ tướng yêu cầu các bên thực hiện đúng cam kết trong triển khai dự án.
Hợp tác đầu tư ở Việt Nam trên tinh thần đôi bên cùng có lợi.
Thủ tướng mong muốn tập đoàn tiếp tục mở rộng hoạt động đầu tư vào Việt Nam.
Về phần mình, Chủ tịch Tập đoàn GS bày tỏ cảm ơn Chính phủ Việt Nam thời gian qua.
Đã quan tâm tạo điều kiện cho tập đoàn hoạt động ở Việt Nam.
Ông khẳng định tập đoàn sẽ luôn giữ uy tín, nỗ lực đóng góp vào sự phát triển kinh tế xã hội của Việt Nam.
Chủ tịch tập đoàn GS bày tỏ mong muốn chính phủ Việt Nam quan tâm tạo điều kiện.
Để các dự án mà tập đoàn đầu tư được triển khai thuận lợi, mang lại hiệu quả cho cả hai bên.